Bắt nguồn từ sự kiện tắt đèn mang tính biểu tượng tại thành phố Sydney, Úc do Quỹ Quốc tế Bảo vệ Thiên nhiên khởi xướng vào năm 2000.
Giờ trái đất đã trở thành phong trào môi trường có quy mô lớn nhất thế giới.
Vào ngày thứ Bảy cuối cùng của tháng 3 hàng năm, hàng triệu người tại tất cả các châu lục lại cùng nhau tắt đèn.
Để thể hiện sự quyết tâm ngăn chặn biến đổi khí hậu và suy thoái môi trường thiên nhiên.
Năm 2019 đã có 188 quốc gia và vùng lãnh thổ, hơn 7.000 thành phố trên thế giới tham gia giờ trái đất.
Và hơn 2 tỷ lượt tương tác trên các kênh mạng xã hội.
Hành động tắt đèn trở thành biểu tượng của sự đồng lòng và niềm hy vọng.
Cũng như sức mạnh tập thể khi cùng nhau hành động để bảo vệ sự sống trên hành tinh này.
Tại Việt Nam, Giờ trái đất lần đầu tiên được Bộ Công Thương là đơn vị chủ trì tổ chức vào năm 2000.
Và năm nay, sự kiện này được 63 tỉnh thành hưởng ứng cũng như có những thay đổi so với mọi năm.
Phạm Đức Sang là một họa sĩ cùng với nhiều bạn trẻ đang tham gia hoạt động vẽ tranh tuyên truyền.
Tại các tủ điện ở trung tâm thành phố Hà Nội.
Vẽ tranh làm đẹp các tủ điện vốn khô khan trong thành phố không phải là hoạt động mới lạ.
Tuy nhiên, đây là một điểm mới, nhiều ý nghĩa của sự kiện Giờ Trái Đất năm 2020. Bản thân em thì cũng làm khá là nhiều các hoạt động liên quan đến nghệ thuật và cái hoạt động lần này là sẽ giống như là một.